Sau khi nghe báo cáo của Chính phủ, Tòa án Nhân dân tối cao, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao về công tác giải quyết khiếu nại tố cáo năm hai nghìn.
Các đại biểu đã có nhiều ý kiến chung quanh nội dung này.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Đánh giá cao những nội dung được nêu trong báo cáo của Chính phủ về công tác giải quyết khiếu nại tố cáo năm 2017 đã giảm so với năm 2016.
Nhưng ông Trần Văn Túy, trưởng ban công tác đại biểu của Quốc hội cho rằng.
Việc đánh giá trách nhiệm của người đứng đầu giải quyết khiếu nại tố cáo trong báo cáo chưa nêu rõ. Tôi nghĩ rằng là cái giải quyết khiếu nại tố cáo chúng ta nói.
Rất nhiều việc là trách nhiệm người đứng đầu và ai cũng biết là người đứng đầu mà đứng ra mà làm mà giải có trách nhiệm thì chắc là không để ra tình trạng như này. Thì không, cái này chúng ta không có chỉ ra và không có đánh giá. Không đánh giá. Thế cũng không ai, và lần sau chắc lại cũng thế thôi. Mặc dù trong năm 2017, với quyết tâm cao của các bộ ngành, nhiều khiếu nại tố cáo đã được giải quyết.
Song thực tế cho thấy hiện nay công tác giải quyết khiếu nại tố cáo vẫn đang tồn tại nhiều bất cập.

Đối thoại lần hai nó phải bắt buộc, nhưng cứ ủy quyền.
Cho nên là đôi khi đối thoại rất hình thức và mang cái chống đối, bao che bảo thủ.
Cho ý kiến về báo cáo của Chính phủ, Tòa án Nhân dân tối cao, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, các đại biểu đề nghị.
Để tránh xảy ra tình trạng khiếu nại tố cáo kéo dài thì cần nhìn nhận từ nguyên nhân cốt lõi.
Có sự phân cấp giải quyết đúng thẩm quyền và phải phối hợp chặt chẽ từ trung ương đến địa phương.
Nhất là quy định rõ trách nhiệm của người đứng đầu giải quyết khiếu nại tố cáo thì mới tránh được tình trạng khiếu nại tố cáo kéo dài.